Cũng liên quan đến chủ đề về tai nạn giao thông.
Mới đây, một ô tô tông liên hoàn 6 xe máy ở thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều người bị thương.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đang điều tra làm rõ.
Nguyên nhân vụ tai nạn liên hoàn giữa ô tô và 6 xe máy.
làm 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Theo đó, vào lúc 13 h 25 phút cùng ngày, ô tô mang biển số 60A 30093.
Do tài xế Võ Minh Thủy, 62 tuổi, ngụ tại Đồng Nai điều khiển chạy trên đường Trường Sa.
Đến địa bàn phường 3, tài xế lạc tay lái tông vào hàng loạt xe máy.
Ô tô chỉ dừng lại sau khi đâm vào nhà dân bên đường.
Có 3 người bị thương sau vụ việc đã được đưa đi cấp cứu.
Số còn lại chỉ bị xây sát nhẹ.
Tại hiện trường có 6 xe máy bị hư hỏng nằm trên đường, mảnh vỡ văng tung tóe.
Nhận được tin báo, Công an quận Bình Thạnh đã có mặt tại hiện trường.
điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.